Biến thể B.1.1.529 có khả năng lây nhiễm cao hơn 500% so với biến thể Delta, một chỉ số kinh ngạc nhất từ trước đến nay.
Sự xuất hiện của biến thể mới này đã gây ra sự chấn động trên toàn thế giới.
Nó thực sự tồi tệ, đồng thời đăng tải biểu đồ thể hiện lợi thế của B117.
Ông lưu ý rằng B.1.1.529 có số lượng đột biến xấu trong protein gai nhiều gấp đôi so với biến thể Delta.
Biến thể mới này được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt tên là Omicron.
Các nhà khoa học Anh và Nam Phi cảnh báo.
Biến chủng mới có khả năng xóa sạch những thành tựu tiêm chủng mà nhân loại đạt được trong 11 tháng vừa qua.
Maria Van Kerkhove, một chuyên gia hàng đầu của WHO về COVID-19, cảnh báo.
Điều đáng lo ngại khi virus có quá nhiều đột biến, hành vi của virus có thể sẽ thay đổi.
Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid cho biết giới chức Anh quan ngại sâu sắc trước biến chủng B.1.1.
Bởi nó có thể khiến các vaccine hiện nay giảm tác dụng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO hôm ngày 26 tháng 11 cảnh báo.
Các quốc gia không nên vội vã áp đặt các hạn chế đi lại liên quan đến biến thể mới B.1.1.
Đồng thời kêu gọi các nước nên có cách tiếp cận dựa trên rủi ro và khoa học.
Nhưng biến chủng B11529 xuất hiện trong bối cảnh châu Âu đang chìm trong làn sóng dịch bệnh tồi tệ chưa từng có.
Buộc nhiều chính phủ phải mạnh tay siết chặt các biện pháp kiểm soát.
Tại châu Âu, ngày 26 tháng 11, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu.
ECDC cảnh báo nguy cơ từ cao tới rất cao, biến thể Omicron sẽ lan rộng tại châu lục này.
Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu nêu rõ.
Thì vẫn chưa hoàn toàn chắc chắn về khả năng lây nhiễm, nguy cơ tái nhiễm.
Tác động tới hiệu quả của vaccine cũng như các đặc tính khác của biến thể mới này.
Song kêu gọi các nước tiến hành phân tích chuỗi gen và truy vết các ca nhiễm biến thể mới.
Đồng thời hối thúc người dân tránh du lịch tới các khu vực bị ảnh hưởng.
Đến tối ngày 26 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen chính thức khuyến cáo.
Các nước thành viên nên đình chỉ chuyến bay từ khu vực miền Nam châu Âu cho tới khi có thêm thông tin.
Về nguy cơ mà biến chủng B.1.1.529 mang lại.
Bà von der Leyen nói, những người trở về từ khu vực này cần tôn trọng quy định cách ly nghiêm ngặt.
EU cho biết đang lên kế hoạch dừng hoạt động đi lại bằng đường hàng không từ miền Nam châu Phi.
Chủ tịch Ủy ban EU cho biết bà đề xuất phối hợp chặt chẽ với các quốc gia thành viên.
Kích hoạt chế độ phanh khẩn cấp để ngăn chặn việc di chuyển đường hàng không từ khu vực phía nam châu Phi.
Đức cho hay đề xuất của bà von der Leyen có thể được ban hành ngay sau tối ngày 26 tháng 11 giờ địa phương.
Các hãng hàng không trở về từ Nam Phi sẽ được phép chở công dân Đức và người nhập cảnh sẽ phải cách ly.
Trong 14 ngày dù đã được tiêm phòng hay chưa.
Đề xuất cấm bay của EU được đưa ra sau hành động tương tự của Anh hôm ngày 25 tháng 11.
Theo hãng tin AP Anh, thông báo cấm các chuyến bay từ Nam Phi.
Và năm quốc gia miền Nam châu Phi có hiệu lực từ trưa ngày 26 tháng 11 giờ địa phương.
Và công dân Anh trở về từ những nơi này sẽ phải cách ly.
Ấn Độ khuyến cáo kiểm tra và sàng lọc nghiêm ngặt du khách quốc tế đến từ Nam Phi.
Và các quốc gia có nguy cơ khác.
Trong khi đó, Úc đang điều tra về biến thể mới và cảnh báo có thể đóng cửa biên giới.
Đối với du khách đến từ quốc gia châu Phi này nếu rủi ro từ chủng mới gia tăng.
Bộ Y tế Singapore thông báo tất cả du khách có lịch sử đi lại gần đây đến Botswana, Eswatini, Lesotho.
Mozambique, Namibia, Nam Phi và Zimbabwe sẽ không được phép nhập cảnh hoặc quá cảnh Singapore.
Từ 23 h 59 giờ địa phương ngày 27 tháng 11.
New Zealand cũng đang theo dõi chặt chẽ các khuyến cáo toàn cầu về biến thể mới này.
Phó Thủ tướng New Zealand Grant Robertson cảnh báo sự xuất hiện của biến thể mới như một lời cảnh tỉnh.
Rằng đại dịch này vẫn đang tiếp diễn, đồng thời nhắc lại sự cần thiết của việc tiếp tục thận trọng trước đại dịch.
Nhật Bản và Israel đã áp đặt các hạn chế đối với việc đi lại từ miền.
Nam châu Phi do lo ngại về biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Theo Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm của Nam Phi, biến thể này đã được phát hiện ở Gutan.
thành phố đông dân nhất đất nước với tần suất tương đối cao.
Các nhà khoa học hiện phải chạy đua với thời gian để làm rõ tác động của biến chủng virus mới đối với vaccine.
Lo ngại B11529 có thể lây lan mạnh hơn, kháng vaccine dễ dàng hơn so với Delta.
Biến chủng khiến hàng loạt quốc gia quay trở lại với ác mộng COVID-19.
Sau khi tưởng như đã kiểm soát được dịch bệnh. Jenny Harry, chuyên gia.
các nhà khoa học hiện phải chạy đuôi với thời gian để làm rõ tác động của virus sars cov hai
các nhà khoa học hiện phải chạy đuôi với thời gian để làm rõ tác động của virus sars cov hai

tiếp tục ghi nhận số ca mắc và tử vong vì covid mười chín cao nhất thế giới với bảy trăm chín mươi chín tám mươi tám ca tử vong

tiếp theo là ấn độ với bốn trăm sáu mươi bảy bốn trăm sáu mươi tám ca tử vong trong số ba mươi bốn năm trăm năm mươi năm bốn trăm ba mươi một ca mắc
Thế giới ghi nhận tổng cộng 260.851.317 ca mắc COVID-19, trong đó có 5.205.838 ca tử vong.

tại thế giới ghi nhận thêm sáu trăm mười bốn ca tử vong trong số hai mươi hai sáu mươi bảy sáu trăm ba mươi ca mắc
Thưa quý vị, chúng ta có thể thấy.
Sức công phá của biến thể Omicron đối với nhân loại là vô cùng kinh khủng.
Nếu biến chủng này lây lan và phát triển thì chúng ta không thể tưởng tượng được.
Viễn cảnh thế giới trong tương lai như thế nào?
Hy vọng Tổ chức Y tế Thế giới sẽ sớm tìm được giải pháp ngăn chặn biến chủng này.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.